Thưa quý vị và các bạn, như chúng tôi đã đưa tin trong chương trình thời sự 18 h 30 phút sáng nay theo giờ địa phương.
Nhân chuyến thăm chính thức Liên bang Nga, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới thăm tỉnh Kaluga.
Theo thống đốc tỉnh Artamonov, Kaluga là một trong những địa phương có kinh tế phát triển nhanh nhất.
Thu hút đầu tư nước ngoài lớn nhất ở Liên bang Nga, đứng đầu về tốc độ tăng trưởng công nghiệp và số lượng công nghệ tiên tiến được áp dụng.
Kaluga sẵn sàng tạo mọi điều kiện tốt nhất để các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư.
Tổng Bí thư chia sẻ niềm vui với Thống đốc Artamonov về những.
Thành công to lớn của tỉnh Kaluga đạt được, đồng thời nhấn mạnh hợp tác trong lĩnh vực kinh tế thương mại và đầu tư.
Chiếm vị trí hết sức quan trọng, là một trong những trụ cột của quan hệ hợp tác song phương Việt Nga.
Nhấn mạnh Liên bang Nga hiện mới có 116 dự án đầu tư vào Việt Nam với tổng vốn đăng ký 990 triệu đô la Mỹ.
Đứng thứ 22 trên 127 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Còn Việt Nam đầu tư vào Nga 13 dự án với tổng vốn đăng ký gần.

Tổng Bí thư cho rằng những con số này còn quá nhỏ so với tiềm năng lợi thế của hai nước.
Trên cơ sở đó, Tổng Bí thư mong muốn tỉnh Kaluga tiếp tục hỗ trợ cho tập đoàn TH thực hiện thành công dự án.
Để trong tương lai gần, nhà máy chế biến sữa TH đi vào sản xuất, đóng góp vào phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Tại tỉnh Kaluga, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dự và phát biểu tại lễ khởi công xây dựng nhà máy sữa TH.
Dự án tổ hợp chăn nuôi bò sữa chế biến công nghệ cao của tập đoàn TH tại Liên bang Nga.
Có tổng vốn đầu tư 2,7 tỷ đô la Mỹ, được triển khai theo 3 giai đoạn.
Khi dự án hoàn thành, tổng số đàn bò sữa dự kiến là 350.000 con, tổng công suất chế biến sữa gần 6.000 tấn một ngày.
Tổng Bí thư đánh giá cao sự nỗ lực của tập đoàn TH, doanh nghiệp tư nhân đầu tiên của Việt Nam.
Đầu tư vào phát triển nông nghiệp của Liên bang Nga với số vốn.

Đó là tạo ra những sản phẩm sạch, có chất lượng cao để phục vụ cộng đồng.
Nhà máy chế biến sữa đầu tiên của tập đoàn TH tại Liên bang Nga được khởi công tại đặc khu kinh tế Kaluga.
Rộng 14 ha, quy mô 1.500 tấn sữa một ngày, với chi phí đầu tư khoảng 150 triệu usd.
Sẽ là một trong những nhà máy sữa lớn và hiện đại nhất ở Liên bang Nga.
Cho ra những sản phẩm mang thương hiệu Việt trên đất Nga.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, ngoài ý nghĩa kinh tế, dự án còn mang ý nghĩa chính trị quan trọng.
Làm phong phú thêm hợp tác Việt Nga, thể hiện khả năng hội nhập của doanh nghiệp Việt Nam vào thị trường quốc tế.
Mạnh dạn áp dụng công nghệ tiên tiến của thế giới để tăng năng suất và chất lượng sản phẩm.
Tổng Bí thư tin tưởng được sự ủng hộ và tạo điều kiện thuận lợi của chính phủ hai nước.
Đây chắc chắn sẽ là thương vụ đầy triển vọng.
Từ thành công của dự án này sẽ mở đường cho nhiều doanh nghiệp Việt Nam đầu tư vào Nga.
Chiều nay mùng 7 tháng 9, tại Văn phòng Chính phủ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Đã có buổi tiếp ông Gyo Chung Kyo, Chủ tịch Tổng Giám đốc Tập đoàn Tài chính KB Kookmin.
Hai bên đã trao đổi nhiều vấn đề liên quan đến kế hoạch hợp tác kinh tế, thương mại, tài chính, ngân hàng trong tương lai.
Chi nhánh ngân hàng của tập đoàn KB Kookmin hiện đang hoạt động hiệu quả tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đóng góp thiết thực vào hợp tác kinh tế Việt Nam Hàn Quốc.
Cũng như sự phát triển của tài chính ngân hàng Việt Nam.
Vừa qua, Thủ tướng đã đồng ý chủ trương cho phép Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Xúc tiến các thủ tục cấp phép cho ngân hàng Kookmin mở chi nhánh thứ hai tại Hà Nội.
Nhằm thúc đẩy hơn nữa hợp tác kinh tế, thương mại, tài chính ngân hàng giữa hai nước.
Dự kiến chi nhánh sẽ được khai trương trong năm nay.
Tại Việt Nam, hiện tập đoàn này đang có những hoạt động nhằm hỗ trợ các gia đình thu nhập thấp.
Trẻ em nghèo tại các địa phương và đang xem xét nghiên cứu khả năng mở rộng hoạt động tại Việt Nam.
Trong đó có các dự án nhà ở xã hội và tham gia vào thị trường bảo hiểm Việt Nam.
Trên cơ sở tuân thủ các quy định liên quan đến luật pháp Việt Nam.
Sáng nay, Thành ủy Hà Nội tổ chức hội thảo lấy ý kiến góp ý của Hội đồng Lý luận Trung ương.
Các chuyên gia, nhà khoa học và đồng chí nguyên lãnh đạo thành phố Hà Nội.
Vào dự thảo đề án thí điểm mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Hà Nội.
Nội dung các phương án mô hình thí điểm tổ chức chính quyền đô thị thành phố Hà Nội.
Được nhiều đại biểu.
Ý kiến, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội thảo.
Hai phương án đề xuất mô hình tổ chức chính quyền đô thị thành phố Hà Nội.
Được đưa ra trong dự thảo đề án đó là.
Phương án 1, xây dựng mô hình tổ chức hai cấp chính quyền.
Đối với cấp thành phố và cấp quận huyện thị xã.
Một cấp hành chính tại xã, phường, thị trấn.
Cụ thể, tổ chức chính quyền thành phố và chính quyền quận huyện thị xã.
Về cơ bản giữ nguyên như hiện nay, gồm Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân.
Đối với cấp xã, phường, thị trấn.
Không tổ chức hội đồng nhân dân ở xã, phường, thị trấn.
Chỉ tổ chức cơ quan hành chính theo thiết chế Ủy ban nhân dân.
Phương án 2, xây dựng mô hình tổ chức một cấp chính quyền thành phố.
Một cấp hành chính, quận, huyện, thị xã.
Và một cơ quan hành chính đại diện xã, phường, thị trấn.
Cụ thể, tổ chức chính quyền quận, huyện, thị xã.
Là một cấp chính quyền không đầy đủ.
Không tổ chức hội đồng nhân dân huyện, quận, thị xã.
Chỉ tổ chức cơ quan hành chính quận, huyện, thị xã.
Theo thiết chế Ủy ban nhân dân.
Đối với phường, xã, thị trấn.
Chỉ tổ chức cơ quan hành chính đại diện.
Tại hội thảo, một số ý kiến cho rằng.
Nên giữ cấp chính quyền thành phố hoàn chỉnh.
Được duy trì cơ bản như hiện nay.
Tuy nhiên, nên tổ chức chính quyền cấp quận huyện không đầy đủ.
Chỉ có ban đại diện hành chính.
Hoặc ủy ban nhân dân cấp quận huyện.
Nhưng phân theo chức năng.
Và giữ chính quyền đầy đủ ở cấp phường xã.
Trong đó bí thư đảng ủy xã.
Nên kiêm chức Chủ tịch Hội đồng nhân dân.
Không nên bỏ hội đồng nhân dân cấp xã.
Trong khi đó, đồng chí Phạm Quang Nghị.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Bí thư Thành ủy Hà Nội cho rằng.
Xây dựng chính quyền đô thị tại thành phố Hà Nội.
Phải thể hiện rõ tính đặc thù.
Đó là xây dựng chính quyền đô thị của thủ đô.
Tiếp thu các ý kiến, đồng chí Bí thư.
Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải cho rằng.
Đề án thí điểm mô hình chính quyền đô thị.
Tại thành phố Hà Nội được xây dựng.
Nhằm mục đích chính là xây dựng chính quyền.
Hiệu lực, hiệu quả, đáp ứng ngày càng tốt hơn.
Nhiệm vụ chính trị, hội nhập quốc tế.
Và nhu cầu của người dân.
Trong đó trọng tâm là tăng quyền tự chủ, tự quản.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị.
Tăng cường phân cấp phân quyền.
Và áp dụng chính quyền điện tử.
Dự kiến tháng 12 tới đây, Hà Nội sẽ trình.
Bộ Chính trị xem xét dự thảo đề án này.
Nhằm góp ý cho dự thảo nghị định.
Về cơ chế tự chủ của cơ sở giáo dục.
Nghề nghiệp công lập, đóng góp vào.
Nội dung luật giáo dục sửa đổi nói chung.
Sáng nay tại Hà Nội, Tổng cục Giáo dục.
Nghề nghiệp phối hợp với Ngân hàng Thế giới.
Tổ chức tọa đàm nhằm lấy ý kiến.
Từ các chuyên gia thế giới, ban soạn thảo.
Dự thảo để thống nhất nội dung.
Sẽ đưa vào nghị định quy định cơ chế tự chủ.
Của cơ sở giáo dục thời điểm này.
Dự thảo nghị định về tự chủ đã quy định.
Tự chủ theo bốn khía cạnh: hoạt động.
Tổ chức, nhân sự và tài chính.
Tuy nhiên, dự thảo mới chỉ tập trung vào.
Vấn đề tuân thủ là chính, chưa chú ý.
Đến chất lượng dịch vụ và mức độ đáp ứng.
Của nhu cầu thị trường. Theo đóng góp.
Từ các chuyên gia, dự thảo phải bảo đảm.
Minh bạch hai yếu tố, tự chủ đi cùng.
Trách nhiệm giải trình và hướng.
Tới giải trình trên cơ sở chất lượng.
Kết quả hoạt động. Việc phân chia.
Các nhóm cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Để áp dụng tự chủ toàn bộ.
Hay một phần, chỉ nên chia thành.
Hai nhóm thay vì bốn nhóm như dự thảo.
Nghị định cũ gồm những cơ sở tuân theo.
Quy luật thị trường và những cơ sở.
Thực hiện chức năng khắc phục khiếm khuyết.
Thị trường và dự thảo nghị định tự chủ.
Cần có quy trình bảo đảm chất lượng.
Trong khuôn khổ tự chủ và bổ sung thêm quy định tăng cường hợp tác công tư. Thưa quý vị và các bạn, chiều mùng 7 tháng 9, Thanh tra Chính phủ.